Anh Giang còn được tiếp cận với nhiều tổ chức nước ngoài để học hỏi chuyên sâu về chăn nuôi.
Nhờ vậy, trang trại nuôi gà quy mô hàng vạn con của anh cho năng suất cao hơn 30% so với cách nuôi truyền thống.
anh giang còn được tiếp cận với nhiều tổ chức nước ngoài để học hỏi chuyên sâu về chăn nuôi
Trong đó tập trung cao vào cái vấn đề phát triển sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao. 2019, Giang đã hỗ trợ là 16 cái mô hình, thì đến thời điểm này thì các mô hình đã đi vào hoạt động rất tốt. Nhà bà Cầu được huyện hỗ trợ 350 triệu đồng để đầu tư mô hình trồng nấm công nghệ cao.
Nhờ vậy bà tiết kiệm được nhân công lao động mà vẫn đảm bảo sản lượng 50 60 tấn nấm tươi mỗi năm, xuất bán đi các nơi.
Tôi thấy là nó không có sâu bệnh như ở bên ngoài tự nhiên, đấy là một cái ưu điểm nhất.
Thứ hai nữa là năng suất thì nó cũng cao hơn.
Huyện có cơ chế hỗ trợ về giống, về máy.
Về điện. Thế thì còn lại thì chúng tôi cũng đã có đề xuất với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của huyện.
Tạo điều kiện cho các chủ dự án vay vốn.
Ứng dụng công nghệ cao vào trong cái sản xuất nông nghiệp, đây là một cái chủ trương lớn và đúng trong những năm qua.
Phòng nông nghiệp chúng tôi đã có chủ động trong việc là tiếp cận đối với các văn bản, các chủ trương.
Định hướng chỉ đạo của Trung ương cũng như của tỉnh.
Và trên cơ sở cái thực tế của địa bàn và xác định.
Các vùng, các địa điểm trọng điểm cũng như là gắn với việc các đối tượng cây con có giá trị kinh tế cao.
Để có những cái định hướng và tham mưu cho huyện ủy và ủy ban huyện trong việc xây dựng các cơ chế hỗ trợ ứng dụng công nghệ cao.
Từng bước có những chính sách quy hoạch như vậy, Lạng Giang đã khắc phục được khó khăn lớn nhất.
Đó là huy động quỹ đất tập trung để đầu tư công nghệ cao đạt hiệu quả.
Quy hoạch thành các cái vùng, quy hoạch thành vùng cây ăn quả có múi.
Sản xuất rau chế biến, căn cứ vào cái quy hoạch đấy thì huyện sẽ xây dựng các cơ chế.
Chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp, các hợp tác xã, các hộ gia đình về tham gia đầu tư vào sản xuất ứng dụng công nghệ cao.
Chúng tôi đã tạo các cái quỹ đất cho các cái hộ gia đình mà có mạnh dạn đầu tư.
Và tạo mọi các điều kiện để cho gia đình có những thuận lợi nhất cho về phát triển cái mô hình của mình.
Nhờ dồn điền đổi thửa, gia đình ông Mậu có diện tích tập trung hơn một.
Năm hectare để.
Trồng măng tây phát triển hiệu quả, trở thành hướng đi mới, mô hình điểm của huyện.
Tôi đưa cái hệ thống tưới tự động vào của Israel vào để chăm bón huyện Lạng Giang, hỗ trợ cho toàn bộ.
Vườn măng tây này cho đến bây giờ mới gọi là năm thứ nhất.
Thì bình quân khi mà tôi thu là 2 kg trên một sào.
Thì tổng đây của tôi 40 sào, có những thời điểm lấy hàng tạ một ngày.
Khi mà đưa cái hệ thống công nghệ cao này vào thì cái cây nó được tưới đều thì nó măng nhiều hơn.
Và luôn luôn luôn lúc nào cũng chủ động được hệ thống tưới cho đảm bảo ẩm cho cây. Năm.
Năm 2019, huyện Lạng Giang dành 2 tỷ đồng để hỗ trợ xây dựng các mô hình ứng dụng công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong bối cảnh diện tích đất trồng trọt chăn nuôi đang có xu hướng bị thu hẹp.
Để nhường chỗ cho phát triển công nghiệp dịch vụ.
Thì ứng dụng công nghệ cao là hướng đi đúng đắn và tất yếu.
Giúp người dân Lạng Giang làm giàu từ nông nghiệp và vươn đến một nền sản xuất hiện đại.
trong bối cảnh diện tích đất trồng trọt chăn nuôi đang có xu hướng bị thu hẹp

giúp người dân lạng giang làm giàu từ nông nghiệp và vươn đến một nền sản xuất hiện đại